Khối không khí lục địa khô vẫn là hình thái chính chi phối thời tiết miền Bắc.
Vì thế ở Bắc Bộ tiếp tục là những ngày có thời tiết đêm không mưa, ngày nắng hanh.
Trong đêm nay, nền nhiệt thấp nhất ở một loạt các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Tiếp tục giữ ở mức là 19 cho đến 21 độ, trời rét nhẹ.
Thậm chí ở những nơi núi cao như Sapa, nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng giảm xuống chỉ còn 13 độ.
Còn ở khu vực Đông Bằng Bắc Bộ, nhiệt độ cũng chỉ giao động trong khoảng là từ 22 cho đến 23 độ và trời xe lạnh.
Sang đến ngày mai, nắng hanh vẫn bao trùm miền Bắc.
Nền nhiệt ngày ở các tỉnh vùng núi sẽ chỉ giao động trong khoảng 29 cho tới ba mươi.
Khu vực Trung Du và một loạt các tỉnh phía Nam Đồng bằng Bắc Bộ có mức nhiệt là 31 ba mươi hai độ.
Cùng với đó thì độ ẩm trong không khí tiếp tục duy trì mức thấp, chỉ khoảng 55 65% và thời tiết hanh khô.
Khối không khí lạnh ổn định và bắt đầu bước vào giai đoạn suy yếu.
Vì thế mưa rông ở miền Trung cũng đang có dấu hiệu giảm dần về cường độ.
Trong đêm nay và sáng ngày mai, ở khu vực từ Thừa Thiên Huế trở vào cho tới Bình Thuận.
Tiếp tục có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Từ sáng và trưa mai trở đi khi khối khí lạnh suy yếu dần, đới gió đông cũng giảm cấp.
Nên diện mưa ở miền Trung thu hẹp lại đáng kể.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, mưa gần như rứt hẳn.
Nên nhiệt độ ngày mai ở khu vực này sẽ tăng lên mức là 29 cho tới 32 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Nam cũng chỉ còn tình trạng mây nhiều.
Nhiệt độ sẽ tăng nhẹ lên ngưỡng là 28 cho đến 31 độ.
Đối với các tỉnh thành từ Quảng Ngãi trở vào cho tới Bình Thuận.
Vẫn còn những cơn mưa rào và rông nhẹ.
Nên nhiệt độ vẫn giao động trong khoảng là từ 27 cho tới 30 độ.
Và theo đà giảm của không khí lạnh.
Thì từ ngày năm tháng 10 ở miền Trung mưa sẽ gần như rứt hẳn.
Trong khi miền Bắc khô giáo, miền Trung mưa giảm.
Thì ở miền Nam, dưới tác động của dãy ngắp thấp đi qua khu vực Trung Trung Bộ.
Vắt qua khu vực giữa Tây Nguyên có xu hướng dịch chuyển xuống phía nam.
Nên trong đêm nay và cả chiều tối mai.
Ở khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ sẽ còn có mưa ở nhiều nơi.
Nhưng vùng mưa vừa có nơi mưa to và rông mạnh sẽ là phần phía nam của Tây Nguyên.
Và cũng như là khu vực miền Đông Nam Bộ.
Với lượng mưa phổ biến là từ 20 40 mm.
Do mưa phân bố không đều nên nền nhiệt tại các tỉnh từ Con Tum đến Gia Lai.
Duy trì ở mức là 30 cho đến 31 độ.
Còn khu vực Đắk Lắc đến Lâm Đồng giữ mức nhiệt thấp hơn 28 cho đến 30 độ.
Trong khi đó Nam Bộ thì nhiệt độ vẫn chỉ giao động trong khoảng ba mươi một.
Trên biển, do ảnh hưởng của gió đông.
Vào không khí lạnh nên khu vực biển từ Đà Nẵng trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là vùng vịnh Thái Lan.
Trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn 4 đến 10 km.
Kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Còn ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa không có mưa rông, gió nhẹ khoảng cấp 4, cấp 5.
Khu vực huyện đảo Trường Sa, gió nhẹ, mưa rông cũng chỉ xuất hiện một vài nơi.
Nên tầm nhìn xa sẽ duy trì ở mức là trên 10 km.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.